Trong chiều tối đêm nay và ngày mai, khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở trên diện rộng.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó sang ngày mùng 2, mưa sẽ giảm hơn về cường độ và diện.
Đến ngày mùng 3 mưa sẽ dứt.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới sẽ là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó tăng nhẹ thêm 1 độ.
Tây Bắc Bộ duy trì mưa rông diện rộng.
Trong tối nay đến ngày mai.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Sang 2 ngày tiếp theo mưa sẽ giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có mưa rông ở trên diện rộng.
Riêng tại Thanh Hóa có thể sẽ xảy ra mưa vừa và mưa to.
Thời gian mưa chủ yếu vào sáng sớm, chiều tối và đêm.
Ban ngày mưa giảm, trời có lúc hưởng nắng.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày mùng 3, mưa sẽ có xuống giảm đáng kể.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Nhiệt độ cao nhất không quá 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa trên diện rộng trong 2 ngày tới.
Sau đó giảm xuống diện giải rác trong ngày mùng 3.
Ban ngày mưa giảm, trời chuyển tạnh giáo hơn.
Nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Với khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rông ở trên diện rộng.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Thời gian mưa chủ yếu vào chiều tối, đêm và sáng.
Vào ban ngày mưa giảm, có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ, thời tiết mát mẻ.
Nam Bộ cũng có mưa diện rộng trong 3 ngày tới.
Đáng lưu ý trong khoảng ngày mùng 3.
Mưa sẽ có xuống tăng hơn về cường độ.
Có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Nhiệt độ cao nhất hầu như không quá mức là 34 độ.